Đôi vợt Việt Nam chạm trán cặp đôi.
Kensei Stevenson, tay vợt người Canada.
Và Anthony Susanto, tay vợt người Indonesia.
Ở trận đấu này, Hoàng Nam và Hoàng Thiên khởi đầu tốt khi giành break ở ngay game đầu tiên.
Tuy nhiên, bộ đôi này lại không tận dụng được lợi thế đó để bứt lên.
Và bị đối thủ đưa đến loạt tie break.
Set 1 kết thúc với tỷ số 7-6.
Nghiêng về Stevenson và Susanto.
Sang set tiếp theo, hai tay vợt Việt Nam chơi tập trung hơn.
Bên cạnh đó, việc đối phương liên tục đánh hỏng.
Giúp cho Hoàng Nam và Hoàng Thiên không mấy khó khăn để giành chiến thắng 6-2.
Qua đó đưa trận đấu vào loạt Super Tie Break.
Tại đây, cặp hạt giống số 4 tiếp tục thể hiện sự áp đảo.
Trong khi đó, Stevenson và Susanto gần như không có sự phản kháng đáng kể nào.
Kết quả, Hoàng Nam Hoàng Thiên dễ dàng buộc đối thủ gác vợt với tỷ số 12.
Qua đó giành vé vào tứ kết F7 Future.
Trước đó, cả Hoàng Nam và Hoàng Thiên đều giành chiến thắng ở vòng 1 nội dung.
Đơn nam. Điểm số quyết định đã thuộc về Hoàng Nam và Hoàng Thiên.
Chuyển sang những diễn biến của thể thao quốc tế.
Đêm nay rạng sáng mai, các trận đấu thuộc lượt trận thứ ba vòng bảng UEFA Champions League sẽ tiếp tục diễn ra.
Đáng chú ý nhất là chuyến làm khách đến Tây Ban Nha để đối đầu với Barcelona của Manchester City.
Đây không chỉ đơn thuần là trận đấu giữa hai thế lực lớn của bóng đá Anh và bóng đá Tây Ban Nha.
Mà nó còn đánh dấu ngày trở lại Nou Camp của huấn luyện viên Pep Guardiola.
Gặp lại câu lạc bộ cũ trong bối cảnh đội bóng hiện tại của mình vừa trải qua chuỗi 3 trận không thắng.
Vị chiến lược gia người Tây Ban Nha không giấu giếm sự lo lắng.
Có vẻ các cầu thủ của tôi đang đánh mất sự tự tin cần thiết khi đối đầu với một đội bóng lớn và có sức mạnh như Barcelona. Nhưng nhiệm vụ của tôi là phải nhanh chóng xóa bỏ tâm lý này. Rất khó mỗi khi phải làm khách ở Nou Camp, nhưng tôi tin tưởng các học trò của mình và chiến thắng là mục tiêu mà toàn đội hướng đến. Trước trận đấu tại Nou Camp vào rạng sáng mai, Barcelona và Manchester City đã gặp nhau tổng cộng 4 trận đều trong khuôn khổ Champions League và đại diện đến từ Tây Ban Nha đã đánh bại Man City trong cả 4 trận đấu đó. Trong khi đó, Pep Guardiola đã hai lần đối mặt với đội bóng cũ Barcelona khi ông còn dẫn dắt Bayern Munich. Đó là hai trận đấu tại bán kết Champions League mùa giải 2014-2015. Barca đã đánh bại Bayern 3-0 trong trận lượt đi và để thua 2-3 trong trận lượt về. Chung cuộc, Pep Guardiola vẫn thất bại trước đội bóng.

rất khó mỗi khi phải nằm khách ở nu căm
Những ngòi nổ như Messi, Luis Suarez hay Neymar sẽ khiến cho hàng phòng ngự của Man City có một ngày làm việc vất vả. Một ngày sau khi đại kình địch Barcelona tuyên bố giữ chân thành công hai trụ cột là Neymar và Mascherano, câu lạc bộ Hoàng
Tây Ban Nha Real Madrid cũng vui mừng thông báo gia hạn hợp đồng với tiền vệ Luka Modric. Được biết, hợp đồng mới.
Vừa rồi đã khép lại bản tin sáng nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.